Đà Nẵng hiện có hơn 4.500 hướng dẫn viên du lịch, trong đó có gần 1.300 hướng dẫn viên nội địa và trên 3.200 hướng dẫn viên quốc tế.
Số lượng hướng dẫn viên của Đà Nẵng đứng thứ ba trong cả nước, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Tuy nhiên, cũng như nhiều địa phương trong cả nước, hoạt động hướng dẫn viên cũng có nhiều bất cập trong công tác quản lý, đào tạo và sử dụng.
Vì vậy cần có những giải pháp lâu dài để nâng cao chất lượng hiệu quả quản lý đội ngũ hướng dẫn viên hiện nay.
Đà Nẵng hiện có hơn 4.500 hướng dẫn viên du lịch, trong đó có gần 1.300 hướng dẫn viên nội địa và trên 3.200 hướng dẫn viên quốc tế.
Cùng với sự phát triển nhanh về du lịch, lực lượng hướng dẫn viên du lịch phải bảo đảm cả về số lượng và chất lượng để theo kịp xu hướng và đáp ứng ngày càng cao nhu cầu của du khách.
Tuy nhiên, hiện nay công tác quản lý hướng dẫn viên du lịch trên địa bàn vẫn còn có những khó khăn.
Thời gian qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp chặt chẽ với lại các ngành.
Chức năng để mà tiến hành các công tác quản lý nhà nước, thanh tra, kiểm tra, xử lý và xử phạt các cái trường hợp hướng dẫn trái phép, không tuân thủ theo các cái chương trình, các cái tour của các cái đơn vị điều hành du lịch.
Bên cạnh đó, sự tăng trưởng không đồng đều của hướng dẫn viên du lịch sử dụng các ngoại ngữ khác nhau không cân đối, dẫn đến sự thiếu hụt cục bộ hướng dẫn viên du lịch ngoại ngữ ít thông dụng.
Nhất là vào mùa cao điểm như tiếng Hàn Quốc.
Tiếng Nhật Bản, tiếng Nga.
Bên cạnh đó, việc sử dụng bằng cấp, chứng chỉ giả, hướng dẫn viên chui hoặc người nước ngoài hành nghề hướng dẫn viên du lịch trái phép tại Việt Nam ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng nguồn nhân lực du lịch.
Theo chúng tôi, trước hết là cần phải phổ biến, tuyên truyền, nâng cao nhận thức về pháp luật cho đội ngũ hướng dẫn viên du lịch để mà tuân thủ quy định của pháp luật Việt Nam về hành nghề hướng dẫn.
Cái thứ hai đấy là tăng cường chất lượng công tác đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao về trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ hướng dẫn viên du lịch.
Để đội ngũ hướng dẫn viên du lịch vừa có chuyên môn giỏi, vừa có ngoại ngữ tốt, vừa có những cái kỹ năng mềm khi tiếp xúc với khách du lịch.
Để rồi từ đó đảm nhận tốt cái vai trò là đại diện cho thương hiệu của doanh nghiệp cũng như hình ảnh đất nước con người Việt Nam chúng ta.
Để nâng cao hiệu quả quản lý hướng dẫn viên du lịch trong thời gian tới.
Các bộ ngành trung ương và địa phương cần có sự phối hợp tăng cường quản lý điểm đến du lịch.
Chấn chỉnh các hoạt động kinh doanh lữ hành, hướng dẫn du lịch, đồng thời có chính sách tạo điều kiện thu hút khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Thu hút nhân lực gắn bó với ngành du lịch, phổ biến áp dụng rộng rãi mô hình đào tạo nghề theo chuẩn quốc gia và ASEAN.
Đồng thời tổ chức đánh giá và xếp loại hướng dẫn viên hàng năm.